Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình vừa tổ chức cuộc họp bàn về việc thực hiện các dự án di dân tái định cư cấp bách.
Cho các hộ bị ảnh hưởng bởi thiên tai trên địa bàn tỉnh.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình Nguyễn Văn Quang đề nghị huyện Kỳ Sơn cần chủ động bố trí chỗ ở cho dân.
Theo hướng bố trí xen ghép tái định cư, tạo mặt bằng, đảm bảo hệ thống đường giao thông và điện nước.
Ngay trước mắt, huyện cần bố trí chỗ ở cho 8 hộ dân đã có nhà bị sạt lở.
Đồng thời huyện Kỳ Sơn có phương án báo cáo tỉnh về việc bố trí chỗ ở cho cả khu.
Đối với thành phố Hòa Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố sớm hoàn chỉnh khu tái định cư để đưa dân về ở.
Hoàn thiện thủ tục giấy tờ đất đai tại khu sạt trượt của 35 hộ dân.
Song song với thu hồi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất ở tại đây nhằm sớm giao mặt bằng để xử lý kè sạt trượt.
Trước ngày 10 tháng 9, thành phố Hòa Bình phải hoàn thành việc san mặt bằng khu sạt trượt này để lên phương án xử lý.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình cũng đồng ý ứng cho thành phố Hòa Bình 30 tỷ đồng để thực hiện tái định cư.